Sau cơn bão Covid-19, nhiều người đang phải hứng chịu nhiều triệu chứng nặng nề.
Nhiều người mang tâm lý đã nhiễm Covid-19 rồi là xong, nên chủ quan không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Khiến sức khỏe suy giảm, phải vào viện những ngày cận Tết.
Ngày 25 tháng 1, đại diện Bệnh viện Hoàn Mỹ Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Chỉ trong ít ngày đưa vào hoạt động phòng khám hậu Covid-19, nơi này đã tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến thăm khám.
Trong đó nhiều trường hợp cho biết đã không tuân thủ các biện pháp bảo vệ sức khỏe mùa dịch vì nghĩ mình đã nhiễm bệnh rồi là xong.
Sau khi khỏi Covid-19 một thời gian, nhiều người thấy thể trạng yếu đi hẳn, rụng tóc nhiều và tinh thần uể oải.
Không có nhiều năng lượng, khiến sinh hoạt hàng ngày cũng bị ảnh hưởng.
Một bệnh nhân chia sẻ.
Lúc đầu mới hết bệnh tôi thấy đã khỏe dần, nhưng giờ đã sắp qua thời gian 6 tháng.
Kể từ lúc khỏi Covid-19 rồi, tôi cứ thấy mình có triệu chứng cảm giống lúc nhiễm bệnh, nên lo lắng quá.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Hoàng Nguyên, giám đốc y khoa bệnh viện chia sẻ.
Trong bối cảnh dịch bệnh ở nhiều tỉnh thành tại nước ta vẫn còn đang có những diễn biến khó lường.
Đặc biệt là khi tp hcm đã phát hiện những ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng.
Người dân dù đã nhiễm covid mười chín hay chưa cũng không nên bỏ qua những biện pháp phòng tránh dịch bệnh.
Nhất là trong thời điểm Tết đã cận kề.
Bởi vì chỉ cần một chút chủ quan lơ là với Covid-19 cũng có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Theo đó, để giảm tối đa nguy cơ mắc covid mười chín trong dịp Tết, mọi người nên hạn chế đi lại để giữ an toàn.
Đặc biệt, không đi lại nếu đang mắc bệnh hoặc đã tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín trong vòng 14 ngày trở lại.
Với những người lưu trú ở các địa điểm công cộng như khách sạn, nhà nghỉ.
Trước khi đến nên kiểm tra nơi đó có áp dụng các biện pháp phòng ngừa covid mười chín hay không.
Bên cạnh đó cần thường xuyên rửa tay, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn trong suốt thời gian vui xuân đón Tết.
Chúng ta cùng nhau tạm gác lại những nhu cầu vui chơi, giảm bớt những buổi tụ tập ăn uống.
Tập trung thăm hỏi, thích ứng với cuộc sống bình thường mới.
Chính là hành động thiết thực nhất mà bất kỳ ai cũng có thể làm để tạo nên một mùa Tết.